Trong những ngày qua trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra nắng nóng gay gắt.
Có nơi ghi nhận mức nhiệt lên đến 40 độ C, khiến cho cuộc sống của nhiều người dân bị xáo trộn.
Tại nhiều địa phương của tỉnh Nghệ An, nền nhiệt độ trong những ngày qua luôn phổ biến từ 37 đến 40 độ C.
Giữa cái nắng như đổ lửa, nhiều người lao động ở Nghệ An vẫn vật lộn cuộc sống mưu sinh.
Dự báo trong những ngày tới, cường độ nắng nóng sẽ tiếp tục gia tăng trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ hỏa hoạn ở khu vực dân cư là rất cao.
Ngoài ra, nắng nóng gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Do vậy, người dân cần hạn chế tham gia giao thông, lao động ngoài trời vào thời điểm từ 11 giờ đến 16 giờ hàng ngày.
Đồng thời cần bổ sung đủ nước uống và chế độ dinh dưỡng hợp lý để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.